Chương trình tiếp tục với các thông tin về giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ khẳng định quan điểm không ủng hộ đề xuất của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Về việc nhập và khai thác 37 toa xe Nhật cũ đã chạy 40 năm.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, Nghị định số 65 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật đường sắt quy định rõ.
Đối với đầu máy toa xe chở khách chạy trên chính tuyến của đường sắt quốc gia, đường sắt chuyên dùng, đường sắt đô thị không quá 40 năm.
Và đối với phương tiện giao thông đường sắt nhập khẩu đã qua sử dụng, chỉ được nhập khẩu phương tiện đã qua sử dụng khoảng quá là 10 năm.
Đối với toa xe chở khách, đầu máy, toa xe đường sắt đô thị và không quá 15 năm đối với toa xe chở hàng.
Chiều theo các quy định trên thì 37 toa xe này vừa không được phép nhập khẩu do có năm sản xuất là quá 10 năm.
Vừa không được phép vận hành khai thác tại Việt Nam do đã có niên hạn sử dụng là quá 40 năm.
Do vậy, Bộ Giao thông Vận tải không ủng hộ việc nhập khẩu và khai thác sử dụng 37 toa xe này.